Trước những diễn biến phức tạp của mưa lũ, chiều nay công ty cổ phần Thủy điện Đắc Rinh.
Đóng tại huyện Sơn Tây, tỉnh Quảng Ngãi đã tiến hành xả tràn điều tiết hồ thủy điện Đắc Đu Rinh.
Nhằm bảo đảm an toàn cho hồ chứa. Đây là thủy điện lớn nhất tại Quảng Ngãi.
Vào lúc 15 h 30 phút ngày 18 tháng 10, công ty cổ phần thủy điện Đắc Đơ Rinh thông báo.
Tiến hành xả tràn điều tiết hồ thủy điện Đắc Đơ Rinh.
Lượng nước về hồ đạt 150 m ba trên giây, qua tổ máy là 30 m ba trên giây.
Lưu lượng nước qua xả tràn là 128,21 m ba trên giây và qua ống cấp nước hạ lưu là 1,79 m ba trên giây.
Tổng lưu lượng nước về hạ lưu là 160 m ba trên giây.
Theo thiết kế, hồ chứa của thủy điện Đắc Rinh có thể chứa tới 210 triệu m ba.
Cao trình hồ chứa 410 m. Hiện lượng nước tại hồ chứa của thủy điện Đắc Rinh đạt 200 triệu m ba.
Và cao trình hồ chứa đã đạt 408 mét.
Hiện tại, khu vực miền núi Quảng Ngãi liên tục có mưa lớn.
Việc xả lũ thực hiện theo quy định vận hành liên hồ chứa. Các địa phương vùng hạ du như Sơn Trà.
Tư Nghĩa và thành phố Quảng Ngãi đã và đang khẩn trương, chủ động phòng chống ngập lụt khi thủy điện xả lũ về.